Còn tại Nam Phi thì như thế nào?
Sau khi cả thế giới sửng sốt khi Tổng thống Nam Phi dương tính với SARS-CoV-2.
Thì mới đây ông đã quay lại làm việc sau quá trình cách ly vì Covid-19.
Ngày 20 tháng 12, Bộ trưởng Văn phòng Phủ Tổng thống Nam Phi Mondli Gungubele cho biết.
Tổng thống nước này ông Cyril Ramaphosa đã kết thúc một tuần thực hiện cách ly.
Sau khi xét nghiệm dương tính với COVID-19 và đã trở lại lãnh đạo đất nước.
Ông Gungubele cũng cho biết, Tổng thống sẽ chủ trì cuộc họp nội các cuối cùng của năm 2022.
Vào ngày 22 tháng 12 tới.
Cùng với đó, Tổng thống Ramaphosa gửi lời cảm ơn tất cả người dân Nam Phi.
Và các nhà lãnh đạo và bạn bè quốc tế, những người đã chuyển những lời chúc tốt đẹp đến ông.
Kể từ khi có kết quả xét nghiệm dương tính hôm ngày 12 tháng 12.
Và chúc những người bị nhiễm virus SARS-CoV-2 được hồi phục an toàn và nhanh chóng.
Ông Gungubele nói, Tổng thống Ramaphosa nhắc lại lời kêu gọi mọi người trong nước.
Giữ an toàn bằng cách tiêm chủng, đeo khẩu trang, rửa hoặc vệ sinh tay thường xuyên.
Duy trì khoảng cách xã hội và tránh tụ tập đông người.
Theo trang The Guardian của Anh, giới chức y tế cho rằng việc từng nhiễm một biến thể khác.
Của virus SARS-CoV-2 hoặc tiêm chủng trước đó có thể đã cung cấp kháng thể bảo vệ cơ thể.
Khỏi mắc bệnh nặng khi bị Omicron tấn công.
Nhắc lại những phát hiện của chuyên gia về vaccine Saber Mahi tại Đại học Witwatersrand.
Johannesburg, Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joe Phaahla phát biểu trong một cuộc họp báo.
Chúng tôi tin rằng điều này không có nghĩa là biến thể Omicron ít độc lực hơn.
Mà đó là do mức độ bao phủ của vaccine và khả năng miễn dịch tự nhiên của những người.
Từng mắc COVID-19 trước đó đã ngăn bệnh chuyển biến nặng hơn.
Đó là lý do tại sao chúng ta thấy có ít người nhập viện hơn so với các làn sóng dịch bệnh trước đó.
Trong những ngày gần đây, mặc dù số ca nhập viện và tử vong ở Nam Phi gia tăng.
Do sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Cùng với đà lây lan rộng rãi của chủng Delta, các quan chức y tế cho biết.
Tỷ lệ này vẫn ở mức thấp hơn so với các làn sóng trước đó.
Tuyên bố của Bộ trưởng Y tế Nam Phi được đưa ra trong bối cảnh các nước G7 gọi biến thể Omicron.
Là mối đe dọa lớn nhất hiện nay đối với sức khỏe cộng đồng toàn cầu.
Họ nhấn mạnh việc các quốc gia hợp tác chặt chẽ là điều quan trọng hơn bao giờ hết.
Mặc dù làn sóng Omicron ở Nam Phi đã được theo dõi cẩn trọng trên khắp thế giới.
Song các chuyên gia cho rằng nhiều quốc gia có dân số già hơn.
Và dễ bị tổn thương hơn có thể sẽ phải trải qua làn sóng dịch bệnh mới với diễn biến khác.
Với mức độ lây nhiễm của Omicron, một trong những mối quan tâm cấp bách nhất hiện nay.
Chính là biến thể này bùng phát rất nhanh và có thể áp đảo các hệ thống y tế.
Một số nghiên cứu đã khẳng định rằng Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn.
Và có nhiều khả năng lẫn tránh được các kháng thể trung hòa do vaccine.
và các lần mắc covid mười chín trước đó tạo ra.
Tuy nhiên, câu hỏi về các bộ phận khác trong hệ thống miễn dịch của cơ thể.
Có giúp làm giảm bệnh nghiêm trọng hay không vẫn chưa được làm rõ.
Theo một số chuyên gia, mặc dù Omicron có thể dễ dàng né tránh các kháng thể trung hòa.
Quan trọng bám vào protein gai của virus, nhưng các bộ phận khác trong hệ thống miễn dịch.
Bao gồm tế bào T, có thể vẫn đang hoạt động hiệu quả ngăn lây nhiễm của virus.
Tại hội nghị chuyên đề của WHO về bằng chứng Omicron trốn tránh khả năng miễn dịch.
Vào đầu tuần này, chuyên gia Wendy Berger tại Đại học Cape Town đã chỉ ra rằng.
Nghiên cứu sơ bộ cho thấy phản ứng tế bào T của cơ thể.
Vẫn mạnh mẽ chống lại Omicron.
Tuy nhiên, điều đó vẫn còn là một câu hỏi bỏ ngỏ khi các chuyên gia cho rằng.
Vẫn còn thiếu nghiên cứu về điều này.
Việc nhiều quốc gia nói không với người nhập cảnh từ Nam Phi đã khiến thế giới.
Và người dân nước này thất vọng.
Một số chia sẻ cảm thấy đang bị trừng phạt thay vì tán dương vì đã cảnh báo.
Thế giới một biến thể nguy hiểm tiềm tàng.
Những nước dựng hàng rào lập luận, họ cần thời gian để chuẩn bị hệ thống y tế.
Và các thứ khác trước biến thể Omicron.
Có nhiều đột biến nguy hiểm.
Tuy nhiên, với chính phủ và một số nhà khoa học Nam Phi.
Các phản ứng của các quốc gia đang khiến họ cảm thấy như bị trừng phạt.
Vì đã cảnh báo thế giới.
Lệnh cấm đến Nam Phi và cấm nhập cảnh với người Nam Phi.
Đã đập tan hy vọng hồi sinh ngành du lịch của nước này.
Chính phủ Nam Phi đã mất rất nhiều công sức để vận động Anh.
Đưa nước này ra khỏi danh sách đỏ.
Các nước có nguy cơ nhiễm COVID-19 cao, theo báo New York Times.
Chúng tôi đã nằm trong danh sách đỏ của Anh và đã cố gắng thoát khỏi nó.
Rồi đùng một cái, không có thông báo nào.
Chúng tôi thấy mình đã trở lại danh sách đỏ.
Bộ trưởng Du lịch Nam Phi, bà Lindiwe Sisulu.
Mô tả cảm giác bẽ bàng khi Anh áp lệnh cấm.
Có lẽ khả năng theo dõi một số biến thể của các nhà khoa học Nam Phi.
Là điểm yếu lớn nhất của chúng tôi.
Chúng tôi cảm thấy như đang bị trừng phạt vì công việc mà chúng tôi phải làm.
Bà Sisulu cảm thán.
Ông Oliveira, một trong những nhà khoa học phát hiện.
Và công bố biến thể Omicron đã thể hiện sự hối.
Vì quyết định của ông dẫn tới các phản ứng cực đoan với miền Nam châu Phi.
Trong cuộc họp trực tuyến với các nhà lãnh đạo y tế toàn cầu hồi tuần trước.
Ông Oliveira đã giải bày.
Ông quyết định công bố nhanh biến thể mới vì nghĩ rằng.
Thế giới sẽ đoàn kết trước Omicron.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy câu chuyện ngược lại.
Vài giờ sau khi các nhà khoa học Nam Phi thông báo về sự tồn tại của một biến thể mới.
Mà họ cho là có một bước nhảy vọt trong quá trình tiến hóa.
Vương quốc Anh đã cấm du khách đến từ các quốc gia phía Nam châu Phi, gồm cả Nam Phi.
Các quốc gia vùng lãnh thổ khác ở châu Âu, châu Á và Bắc Mỹ.
Cũng đã nhanh chóng làm theo bất chấp khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Rằng hành động cần dựa trên bằng chứng khoa học.
Một số chuyên gia thì cho rằng đã quá trễ để ngăn biến thể Omicron xâm nhập.
Các quan chức y tế châu Phi đề xuất tăng cường kiểm tra tại các điểm nhập cảnh.
Hoặc tăng thời gian cách ly lâu hơn thay vì đóng cửa biên giới và cấm nhập cảnh.
Ông Bande, quan chức thuộc văn phòng WHO ở châu Phi cảnh báo.
Hành động hiện tại của các nước sẽ không khuyến khích các quốc gia khác chia sẻ thông tin.
Có thể rất quan trọng đối với sức khỏe cộng đồng toàn cầu.
Với lời cảnh báo quá sớm đối với toàn cầu về biến thể mới Omicron.
Các nước phát triển như Anh, Canada, Nhật Bản đã cấm vận các chuyến bay đi và đến Nam Phi.
Đồng thời cấm nhập cảnh đối với các nước châu Phi.
Hình thức cấm vận nhằm ngăn chặn biến thể mới lây lan trên diện rộng đến các nước khác.
Trong khi các nước đã và đang.
Cố gắng hết sức phòng chống đại dịch COVID-19.
Số trường hợp dương tính nCoV hàng ngày ở Nam Phi có thể tăng gấp 3 lần.
Lên hơn 10.000 ca vào cuối tuần này trước sự lây lan của biến chủng Omicron.
Giáo sư Salim Abdool Karim, một cố vấn chính phủ về ứng phó đại dịch.
Cảnh báo điều này vào hôm 29 tháng 11.
Ông cũng cho biết, các loại vaccine hiện có sẽ hiệu quả trong việc ngăn ngừa.
Các ca nhiễm nặng và tử vong, lượng bệnh nhân nhập viện có thể tăng cao.
Trong 2 đến 3 tuần tới.
Ngay cả khi Omicron không khiến các triệu chứng lâm sàng tệ hơn.
Nhưng nó sẽ tạo áp lực lên các bệnh viện vì tốc độ lan truyền nhanh chóng, ông nói.
Biến chủng xuất hiện ở châu Phi gióng lên một hồi chuông cảnh báo toàn cầu.
Nhiều quốc gia hạn chế đi lại với khu vực và áp đặt nhiều biện pháp khác.
Do lo ngại biến thể Omicron có thể lan nhanh trong cả cộng đồng đã tiêm chủng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo biến chủng có nguy cơ khiến số ca nhiễm toàn cầu tăng cao.
Dù cần thêm nghiên cứu để đánh giá khả năng trốn tránh miễn dịch từ vaccine.
Và nhiễm bệnh tự nhiên của Omicron.
Bác sĩ từng điều trị bệnh nhân COVID-19 ở Nam Phi cho biết.
Omicron chỉ gây ra triệu chứng nhẹ như ho khan, sốt và đổ mồ hôi ban đêm.
Song chuyên gia y tế cộng đồng cho rằng còn quá sớm để kết luận chắc chắn về điều này.
Bộ trưởng Y tế Nam Phi cho biết nước này đang chuẩn bị các cơ sở y tế để đối phó biến chủng.
Và số ca nhiễm gia tăng trong thời gian tới.
Kể từ khi phát hiện biến chủng đến nay.
Số ca nhập viện và tử vong do Covid-19 ở khu vực vẫn ổn định.
Các bệnh viện truyền nhiễm quốc gia báo cáo hơn 2.800 trường hợp dương tính mới.
Giảm nhẹ hơn so với 3.300 ca một ngày trước đó.
Từ đầu dịch đến nay, quốc gia này đã ghi nhận 2,9 triệu ca mắc Covid-19.
Và 89.797 trường hợp tử vong.
Tổng thống Nam Phi cho rằng thế giới không nên áp đặt những hạn chế đi lại.
Quá phi lý ở thời điểm này vì nó sẽ gây tổn hại cho những nước đang phát triển.
Biến chủng Omicron được ghi nhận.
Lần đầu ở Nam Phi vào hôm 24 tháng 11.
Một số ca nhiễm khác cũng được phát hiện tại Botswana.
Bỉ, Israel và đặc khu hành chính Hồng Kông của Trung Quốc.
Trước mối đe dọa từ biến chủng này, Mỹ và Liên minh châu EU từ ngày 29 tháng 11.
Đã bắt đầu cấm các chuyến bay từ Nam Phi và khu vực lân cận.
Bốn nước Đông Nam Á gồm Malaysia, Thái Lan, Philippines và Singapore.
Đã siết đi lại với các nước phía Nam châu Phi, yêu cầu cách ly người nhập cảnh.
Trong những ngày qua.
Anh cũng cấm nhập cảnh đối với những người đến từ Nam Phi và năm nước láng giềng.
Những động thái tương tự đã được áp dụng tại Australia, Nhật Bản.
Ấn Độ, Iran, Brazil và Canada.
Theo các nhà khoa học, các loại vaccine ngừa COVID-19 lưu hành hiện nay.
Có thể có hiệu quả ngăn ngừa nguy cơ mắc bệnh nặng và nhập viện.
Do nhiễm biến thể Omicron.
Trước đó, các nhà khoa học và Bộ Y tế Nam Phi công bố thông tin.
Về biến thể Omicron với cảnh báo rằng biến thể này có khả năng lây lan.
Và kháng vaccine cao hơn các biến thể trước.
Mặc dù các nhà khoa học đã nhấn mạnh cần nhiều tuần nghiên cứu.
Để xác định tác động đầy đủ hơn của 30 đột biến từ biến thể.
Nhiều quốc gia đã ngay lập tức áp dụng lệnh cấm đi lại và đình chỉ.
Các chuyến bay đến và đi từ Nam Phi và một số nước láng giềng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đánh giá biến thể mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Có khả năng lây lan trên toàn thế giới, gây ra nguy cơ toàn cầu ở mức rất cao.
Có thể gây ra những hậu quả nặng nề ở những khu vực dịch bệnh lây lan mạnh.
Trong văn bản tư vấn kỹ thuật gửi tới 194 nước thành viên.
WHO kêu gọi đẩy mạnh chương trình tiêm chủng cho những nhóm ưu tiên cao.
Và đảm bảo chuẩn bị sẵn các kế hoạch ứng phó để giảm thiểu tác động.
Nhằm duy trì các dịch vụ y tế thiết yếu.
Bên cạnh đó, các nước phát triển đang kêu gọi người dân tiêm vaccine.
Để ngừa lây nhiễm COVID-19 và biến thể mới Omicron này.
Các hãng dược cũng chờ đợi dữ liệu từ các cuộc thử nghiệm tiền lâm sàng.
Xem liệu vaccine có tạo ra đủ kháng thể trung hòa.
Chống biến thể mới này hay không.
Nếu mức kháng thể vẫn cao, vaccine hiện có đủ sức bảo vệ người dùng.
Chống biến chủng mới.
Chuyên gia dự kiến thu được dữ liệu từ thử nghiệm về tác động thực tế.
Của biến chủng vào khoảng giữa tháng 12.